Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xuất hiện tình trạng các cơ sở kinh doanh mua bán tôm.
Có hành vi bơm tạp chất vào tôm để thu lợi bất chính.
Trước vấn đề trên, lực lượng công an đã tiến hành nhiều biện pháp nhằm để phát hiện và ngăn chặn kịp thời hành vi này.
Điển hình vào lúc 14 h ngày 28 tháng 8 năm 2015, khi các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh Nhân Đức.
Do ông Ngô Việt Đức làm chủ, chú ấp 21 xã Phong Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Thì phát hiện hộ kinh doanh này đang cho công nhân bơm tạp chất vào tôm.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm thu giữ 16 thùng chứa tôm đã bơm tạp chất với tổng số lượng ước tính gần 500 kg.
Chủ cơ sở kinh doanh thừa nhận mỗi ngày thuê hàng chục công nhân tại địa phương đến bơm tạp chất vào tôm.
Sau đó chuyển đi tiêu thụ ở nhiều nơi trong tỉnh và một số tỉnh lân cận như Cà Mau, Sóc Trăng.
Trong quá trình đó là tôi đi mua rong biển về, rửa sạch, rồi đầu nấu lại cho chín, rồi đầu xay coi cho nhuyễn ra.
Đi mua tôm về á, rồi mướn người ta lại, cái lượng mướn ngày khoảng có mười mấy người vậy đó, lại tiêm vô tôm.
Còn đây là cơ sở thu mua tôm sú nguyên liệu đóng trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Do bà Nguyễn Thị Mỹ Tiên làm chủ.
Vào ngày 24 tháng 9 năm 2015, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh bắt quả tang tại cơ sở của bà Tiên.
Có hàng chục công nhân đang bơm tạp chất vào thân tôm.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 100 kg tôm sú có chứa tạp chất.
Việc bơm tạp chất vào tôm không những gây hại đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng con tôm khi xuất ra thị trường.
Tại Nghị định 178 ngày 14 tháng 11 năm 2013 quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Về việc đưa tạp chất vào tôm nguyên liệu, vận chuyển tôm nguyên liệu thì với mức phạt cao nhất là 100 triệu đồng.
Đối với cá nhân thì mức phạt sẽ được nhân 3,5 lần. Đối với doanh nghiệp, đối với tổ chức thì phạt 7 lần.
Mặc dù đã có các quy định xử lý nghiêm khắc tình trạng này, nhưng vì lợi nhuận, các chủ cơ sở kinh doanh vẫn lén lút thực hiện hành vi của mình.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì các cơ sở kinh doanh.
Không nên vì lợi nhuận trước mắt mà thực hiện các hành vi gian lận thương mại.
Điều này không những làm giảm chất lượng tôm mà còn có khả năng làm cho các sản phẩm từ tôm bị tẩy chay trên thị trường trong và ngoài nước.